Thông tin liên quan đến bầu cử Thái Lan.
Phát biểu lần đầu trước báo giới sau cuộc tổng tuyển cử, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chúc mừng các chính đảng giành ghế tại Hạ viện.
Đồng thời kêu gọi các chính đảng và người dân Thái Lan đoàn kết, hợp tác vì tương lai của đất nước.
Thủ tướng Prayut Chan-o-cha cho biết.
Tôi xin gửi lời cảm ơn tới tất cả người dân Thái Lan đã tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử vừa qua.
Tôi cũng xin gửi lời chúc mừng tới tất cả các chính đảng đã giành được ghế trong cuộc bầu cử.
Từ thời điểm này trở đi sẽ là quá trình chuyển giao quyền lực và thành lập chính phủ khóa mới.
Tất cả người dân Thái Lan cần yêu thương lẫn nhau, đoàn kết vì đất nước.
Mọi người dân cần nỗ lực hợp tác, phối hợp cùng nhau để xây dựng đất nước phát triển thịnh vượng.
Bền vững cũng như duy trì thể chế quốc gia vì tương lai của đất nước.
Thủ tướng Thái Lan cũng tái khẳng định chính phủ do ông lãnh đạo sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả.
Việc điều hành đất nước cho tới khi chính phủ mới được thành lập.
Bên cạnh đó, ông Prayut từ chối tiết lộ về tương lai chính trị của mình.
Trước đó, Ủy ban bầu cử Thái Lan EC đã hoàn tất công tác kiểm phiếu và công bố chiến thắng của Đảng Tiến bước.
Trong cuộc tổng tuyển cử diễn ra hôm 14 tháng 5.
Đảng Tiến bước đã giành được tổng cộng 152 ghế tại Hạ viện. Đảng Vì nước Thái đứng thứ hai với 141 ghế.
Đảng Tự hào Thái Lan đứng thứ ba với 70 ghế, trong khi Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân xếp sau.
với tổng số ghế đạt được là 40. Đảng Quốc gia Thái Thống nhất của Thủ tướng Prayut Chan-o-cha xếp thứ 5 với
36 ghế. Còn tại Ecuador, Quốc hội nước này đã bắt đầu phiên điều trần luận tội Tổng thống Guillermo Lasso.
Trong đó, cơ quan lập pháp này dự kiến tổ chức cuộc bỏ phiếu cuối cùng nhằm hướng tới việc bãi nhiệm nhà lãnh đạo này.
Tại phiên điều trần, Tổng thống Lasso tuyên bố ông hoàn toàn vô tội trước các cáo buộc do phe đối lập đưa ra.
Trong đó cho rằng.
Nhà lãnh đạo này có hành vi tham ô liên quan đến một hợp đồng giữa công ty thuộc sở hữu nhà nước Flota Petrolera Ecuatoriana. Han creado una situación ficticia.
Và công ty tư nhân Amazonas Tanker gây thất thoát tài sản nhà nước.
Cuộc bỏ phiếu cuối cùng dự kiến sẽ diễn ra muộn nhất vào ngày 20 tháng 5 tới. De la Asamblea Nacional Admito
Tại phiên bỏ phiếu này, cần phải có 2 phần 3 số nghị sĩ trong Quốc hội Ecuador bỏ phiếu ủng hộ để bãi nhiệm Tổng thống. Que ha sido instructivo ver, estimados amigos,
Theo giới quan sát, để tránh cuộc bỏ phiếu cuối cùng dẫn tới khả năng bị bãi nhiệm.
Tổng thống Lasso có thể viện dẫn một quy định hiến pháp nhằm giải tán quốc hội.
Và kêu gọi một cuộc tổng tuyển cử sớm, bao gồm bầu cử tổng thống và quốc hội mới.
Nếu quyết định giải tán quốc hội, Tổng thống Lasso sẽ tiếp tục điều hành đất nước.
Thông qua việc ban hành các sắc lệnh cho đến khi cuộc bầu cử tổng thống mới diễn ra.
Liên quan tới tình hình giữa Nga và Ukraine vào ngày hôm qua.
Quân đội Ukraine đã tiến hành các cuộc tập trận ở vùng Chernihiv gần biên giới với Belarus.
Cuộc tập trận mô phỏng tập trung vào chiến tranh đô thị.
Các binh sĩ thực hành chiến đấu trong một khu định cư với các nội dung về chiến thuật chiến đấu và sơ cứu.
Trong đó nội dung về sơ cứu người bị thương, tiêm chủng trong chiến trường.
Được thực hiện mô phỏng trong bối cảnh hỏa lực vũ khí thật.
Cuộc tập trận diễn ra giữa lúc xung đột Nga-Ukraine chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Và phía Ukraine đang lên kế hoạch phản công chống lại các lực lượng Nga.
Trong khi đó, Tổng thống Nam Phi.
Cyril Ramaphosa cho biết các nhà lãnh đạo châu Phi hy vọng sẽ thực hiện sứ mệnh hòa bình.
Tới Ukraine và Nga càng sớm càng tốt trong nỗ lực giải quyết xung đột giữa hai quốc gia này.
Ông Ramaphosa nhấn mạnh tác động của cuộc xung đột giữa Ukraine và Nga.
Đối với an ninh lương thực ở châu Phi đã thúc đẩy 6 nhà lãnh đạo châu Phi thực hiện sứ mệnh.
Ông Ramaphosa đã thay mặt cho các nhà lãnh đạo Zambia, Senegal, Congo, Uganda.
Ai Cập và Nam Phi đề xuất sáng kiến này.
Tổng thống Ramaphosa cho biết.
Ông đã đưa ra ý tưởng về sứ mệnh hòa bình châu Phi với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong hai cuộc điện đàm riêng biệt vào cuối tuần qua.
Cả hai nhà lãnh đạo đều chấp nhận lời đề nghị và sẵn sàng tiếp phái đoàn ở cả Moscow và Kiev.
Để thảo luận về cách chấm dứt xung đột.
Tại Mỹ, cuộc đàm phán về trần nợ công giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Với các nghị sĩ hàng đầu của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa ngày 16 tháng 5.
Đã kết thúc sau chưa đầy một tiếng đồng hồ nhóm họp.
Trong bối cảnh nỗi lo về kịch bản vỡ nợ chưa từng có tiền lệ của Mỹ.
Đã khiến Tổng thống Biden quyết định cắt ngắn chuyến công du châu Á sắp tới.
Phát biểu với các phóng viên, ông McCarthy cho biết.
Hai bên vẫn còn xa mới đạt được một thỏa thuận nâng trần nợ công.
Tuy nhiên, theo ông vẫn có thể đạt được một thỏa thuận vào cuối tuần.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ cho biết, Tổng thống Biden đang cố gắng đạt được thỏa thuận trước ngày 1 tháng 6.
Để tháo bỏ mối đe dọa về một thảm họa kinh tế nếu nước Mỹ bị vỡ nợ.
Và cuộc họp lần này có hiệu quả hơn một chút.
Ông cũng khẳng định cuộc họp này đã tạo tiền đề cho các cuộc đối thoại trong tương lai.
Về việc nâng trần nợ công.
Theo ông McCarthy, Tổng thống Biden đã chỉ định hai người trong chính quyền của ông.
để đàm phán trực tiếp với phe Cộng hòa về vấn đề trần nợ.
Trong khi đó, phía đảng Dân Chủ không tỏ ra tích cực về một khung thời gian nhanh chóng để đạt thỏa thuận.
Dù Nhà Trắng đã khẳng định cuộc gặp diễn ra hiệu quả và trực tiếp.
Về mặt kỹ thuật, Mỹ đã chạm trần nợ 31.400 tỷ đô la Mỹ hồi tháng 1 năm nay.
Theo luật của Mỹ, trần nợ công là mức trần pháp lý về số tiền mà chính phủ Mỹ có thể vay.
Mỗi khi khối nợ của chính phủ Mỹ đạt đến mức trần, việc tăng trần nợ công sẽ được đưa ra bỏ phiếu.
Tại Quốc hội và cần phải đạt được sự ủng hộ của cả Thượng viện và Hạ viện.
Thưa quý vị, trong bối cảnh Cuba tiếp tục chứng kiến làn sóng di cư đến Mỹ chưa từng có.
La Habana vừa công bố các chính sách di cư mới, theo đó giảm bớt những hạn chế đối với công dân nước này.
Khi di cư và sống ở nước ngoài.
Kể từ ngày 1 tháng 7 tới, hiệu lực hộ chiếu của công dân Cuba trên 16 tuổi sẽ được nâng từ 6 năm lên 10 năm.
Các chi phí liên quan đến thủ tục lãnh sự cũng được cắt giảm một nửa.
Bên cạnh đó, Cuba cũng loại bỏ yêu cầu người di cư phải trả phí 2 năm một lần.
Cũng như bình đẳng hóa giấy phép lưu trú tại đảo quốc này đối với người nước ngoài và kiều dân.
Các chính sách mới trên nằm trong khuôn khổ chương trình tái cấu trúc.
Đa dạng hóa và tăng cường quan hệ với cộng đồng Cuba ở nước ngoài.
Cuba trong nhiều thập kỷ đã hạn chế việc di cư của công dân nước này.
Nhiều người Cuba sống ở nước ngoài phàn nàn về những thủ tục quan liêu và mức phí cao để duy trì và gia hạn giấy tờ thông hành.
Theo cơ quan hải quan và bảo vệ biên giới Mỹ, hơn 300.000 người Cuba đã đến biên giới nước này vào năm ngoái.
Một cuộc di cư kỷ lục trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế chưa từng có.
Một trong những liên hoan phim lớn nhất thế giới, Liên hoan phim quốc tế Cannes lần thứ 76.
Đã chính thức được khai mạc vào ngày hôm qua, ngày 16 tháng 5.
Theo giờ địa phương. Được kỳ vọng sẽ đem tới nhiều hoạt động hoành tráng ấn tượng hơn những năm trước đây.
Liên hoan phim Cannes năm nay sẽ có nhiều điều đặc biệt.
Liên hoan phim chính thức diễn ra từ ngày 16 tháng 5 cho đến hết ngày 27 tháng 5 với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Năm nay có tổng cộng 52 bộ phim được chọn chiếu ra mắt và sẽ là nơi công chiếu nhiều tác phẩm bom tấn.
Nổi bật của mùa phim hè với sự tái xuất của nhiều nghệ sĩ gạo cội đình đám.
Trong số 52 phim trình chiếu tại Liên hoan phim Cannes lần thứ 76.
Sẽ có 19 tác phẩm tranh giải tại hạng mục cao nhất.
Chủ tịch ban giám khảo cũng là người từng hai lần giành chiến thắng lớn tại Cannes, là chủ nhân của tượng vàng năm trước.
Năm nay, Liên hoan phim cũng đánh dấu sự tham gia kỷ lục của số lượng các tác phẩm của các nữ đạo diễn so với các năm trước.
Với nhiều điều đáng mong chờ và sự xuất hiện của nhiều ngôi sao trên khắp thế giới.
Nhiều điều bất ngờ hứa hẹn sẽ diễn ra trên thảm đỏ của Cannes trong những ngày tới.
Khi thế giới cán mốc.
xin chào và hẹn gặp lại
Thì một câu hỏi ngày càng nhận được nhiều sự quan tâm là làm thế nào để đảm bảo đủ lương thực cho dân số toàn cầu.
Không chỉ vậy, việc sản xuất lương thực còn phải thân thiện với môi trường để không làm trầm trọng thêm quá trình biến đổi khí hậu.
Các nhà khoa học đang nghiên cứu khả năng sản xuất ra thực phẩm làm từ côn trùng và coi đây là nguồn lương thực lý tưởng cho tương lai.
Và đây cũng là nội dung mà quý vị và các bạn sẽ cùng tìm hiểu trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Giáo sư Vincinskas và đồng nghiệp đang kiểm tra mẻ sâu gạo mới nuôi trong phòng thí nghiệm ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Tốc độ phát triển của loài sâu này khá tốt, giàu dinh dưỡng và có thể chế biến đa dạng.
Theo ông, các khu rừng nhiệt đới đang bị chặt phá với tốc độ đáng báo động chỉ để trồng đậu nành, cũng như việc đánh bắt cá quá mức để lấy bột cá đang gây hại cho các đại dương.
Do đó, nghiên cứu này có thể đưa côn trùng trở thành một lựa chọn thay thế cho việc sử dụng các protein có nguồn gốc từ đậu nành hay bột cá.
Mục tiêu hiện tại của chúng tôi không phải là thuyết phục mọi người hãy ăn côn trùng nhiều hơn, mà chúng tôi hướng đến bảo đảm lương thực bền vững.
Chúng tôi muốn sử dụng côn trùng giàu protein như một giải pháp thay thế cho protein có nguồn gốc từ đậu tương.
Những năm qua, nhu cầu tiêu thụ đậu tương tăng cao đã dẫn đến tăng diện tích trồng loại cây này và trực tiếp làm giảm diện tích rừng nhiệt đới.
Khi được nuôi trên quy mô công nghiệp, nhiều loại sâu, ấu trùng khác có thể làm thức ăn thủy sản và gia súc với chi phí cạnh tranh.
Nguồn thực phẩm này cũng hoàn toàn thân thiện với môi trường.
Việc sản xuất công nghiệp côn trùng hiện đang bùng nổ ở các quốc gia như Indonesia, Malaysia.
Lý do rất đơn giản, những nước này có nguồn phế phẩm rất lớn từ sản xuất dầu cọ.
Trước đây, họ chỉ biết đốt bỏ phế phẩm này và quá trình tạo khí nhà kính.
Chúng tôi phát triển một loại nấm.
Giúp chuyển hóa phế phẩm này thành thức ăn cho côn trùng.
Với ưu điểm về tính bền vững và độ linh hoạt trong các sản phẩm đầu ra.
Hoạt động sản xuất côn trùng trên quy mô công nghiệp đang trở thành ngành kinh doanh trị giá hàng tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh mục tiêu bền vững, tôi còn nhìn thấy triển vọng kinh tế khi nuôi côn trùng.
Hoạt động nuôi và sản xuất các sản phẩm từ côn trùng sẽ mang lại hàng tỷ đô la Mỹ.
Chúng ta đang có những trang trại nuôi côn trùng với quy mô ngày càng lớn, cung cấp tới hơn 100.000 tấn côn trùng mỗi năm.
Tuy nhiên, quy định của mỗi chính phủ tại các quốc gia khác nhau vẫn còn là một rào cản.
đối với sự phát triển của thức ăn chăn nuôi làm từ côn trùng.
Chẳng hạn như ở Australia, trường đại học Queensland đang phát triển một chuỗi cung ứng chuyên sử dụng ruồi lính đen.
Để tái chế chất thải thực phẩm thành protein cao cấp, từ đó tạo ra thức ăn chăn nuôi và phân bón.
Tuy nhiên, ấu trùng ruồi lính đen chỉ được phép sử dụng cho cá và gia cầm tại một số khu vực.
Chứ không được dùng cho heo hoặc các động vật.
Nhai lại, những mối lo khác còn bao gồm nguy cơ côn trùng bị bệnh và truyền nhiễm cho người tiêu dùng.
Hoặc cho đến nay vẫn chưa có biện pháp tối ưu để xử lý chất thải từ côn trùng.